Sau hơn một tháng kể từ ngày 29 tháng 5, Bộ Y tế có công văn đồng ý với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Về việc cấm sử dụng bóng cười với mục đích vui chơi giải trí trên địa bàn thủ đô.
Các cơ quan chức năng vẫn liên tiếp thu giữ và xử phạt nhiều cơ sở kinh doanh, mua bán, sử dụng bóng cười.
Sản phẩm độc hại này dường như chỉ chuyển từ hình thức kinh doanh, sử dụng công khai sang lén lút để đối phó.
Thay vì nhận thức được tác hại của nó.
Mặc dù đã bị cấm sử dụng với mục đích vui chơi giải trí tại Hà Nội.
Thế nhưng nhiều quán bar vẫn ngang nhiên kinh doanh bóng cười.
Trong hơn một tháng kể từ ngày 29 tháng 5, cơ quan chức năng đã xử lý nhiều cơ sở vi phạm.
Với tổng số tiền xử phạt gần 500 triệu đồng.
Tuy bán bóng cười công khai tại cơ sở nhưng kho cất giữ bình khí thì lại được bố trí ở nơi khác.
để đối phó với lực lượng chức năng.
Thủ đoạn mới là người ta phối hợp với cả một bên thứ ba là tất cả cái bình.
Khí N2O người ta đặt ở ngoài cơ sở.
Khi mà có khách gọi thì người ta mới mang vào từ ngoài vào.
Cái lợi nhuận của cái việc buôn bán cái khí bóng cười này nó quá lớn.
Nên là chủ cơ sở thì cũng bất chấp có thể là bị xử phạt nhiều lần.
Nhưng sau đấy thì cũng vẫn tiếp tục lén lút để mà bán ở trên địa bàn.
Bóng cười thực chất là quả bóng bay được bơm một loại khí có công thức hóa học là N2O.
Khi hít khí này sẽ có khả năng tác động mạnh lên một điểm của hệ thần kinh.
Gây cười, tạo cảm giác lâng lâng sảng khoái cho người sử dụng.
Tuy nhiên, nếu thường xuyên sử dụng N2O có thể gây ra tác hại rất lớn đối với sức khỏe.
Chúng tôi đã tiếp nhận rất nhiều những trường hợp mà đã đến cai nghiện bóng cười.
Vì họ có những tác dụng phụ rất ghê gớm, đó là những hoang tưởng, những ảo giác do bóng cười gây ra.
Và nếu dùng một thời gian dài nữa thì cái khí đó nó kích thích lên tên thần kinh lâu dài.
Làm xơ hóa tế bào thần kinh và dẫn đến cái tình trạng trầm cảm.
Và có thể gây nên cái mất trí do sử dụng cái khí cười N2O.
Nó gây nên cái tình trạng nhiễm độc thần kinh.
Có một số những cái trường hợp mà nếu mình dùng bóng cười ở một cái mức độ vừa phải.
Thì cái kích thích đó thì có thể làm người ta cười sảng khoái một thời gian.
Nhưng mà nếu dùng một cái số lượng nhiều quá thì nó có thể cái ức chế thần kinh trung ương.
Gây lên cái tình trạng co giật hoặc đột quỵ.
Kinh doanh bóng cười mang lại nhiều lợi nhuận, trong khi số tiền xử phạt lại chưa đủ sức gian đe.
Nên gây không ít khó khăn cho cơ quan chức năng trong việc quản lý sản phẩm độc hại này.
Người dân cần ý thức bảo vệ sức khỏe, đừng biết có hại mà vẫn sử dụng.